Ngày 22 tháng 9, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì cuộc họp về việc chuẩn bị tổ chức chương trình truyền hình phát thanh trực tiếp Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2020.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chính vì vậy, chương trình cần tạo sức lan tỏa để vận động các tổ chức doanh nghiệp, cơ quan đơn vị, cá nhân.
Người Việt Nam ở nước ngoài ủng hộ giúp đỡ người nghèo.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết, mọi nguồn lực huy động được từ chương trình sẽ ưu tiên hỗ trợ cho hộ nghèo.
Cộng đồng nghèo vùng miền núi, biên giới và các tỉnh bị thiệt hại do thiên tai trong năm hai nghìn hai mươi.
Để động viên các hộ nghèo vươn lên trong cuộc sống.
Chương trình Cả nước chung tay vì người nghèo năm 2020 sẽ được truyền hình và phát thanh trực tiếp lúc 20 h ngày 17 tháng 10 năm 2020.